Thưa quý vị, bước sang những ngày đầu tháng 3, không khí lạnh suy giảm dần về cường độ.
Thời tiết mưa xuất hiện tại nhiều khu vực trên cả nước.
Nên quý vị hãy chuẩn bị các biện pháp che mưa trước khi ra đường.
Cũng như không quên đeo khẩu trang phòng ngừa dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Bắc Bộ tiếp tục có khả năng xuất hiện sương mù, sương mù nhẹ và mưa.
Mưa nhỏ rải rác tập trung vào đêm và sáng sớm.
Trong khi đó, khu vực Trung Bộ có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến ít mưa.
Tuy nhiên, mưa rông trái mùa khả năng xuất hiện cục bộ tập trung về chiều và tối.
Miền Đông Nam Bộ trong những ngày đầu tháng 3 có nơi có nắng nóng.